Cục Hàng không Việt Nam tạm dừng khai thác một số sân bay.
Chu Lai, Đà Nẵng, Phú Bài, Đồng Hới, Vinh do ảnh hưởng của cơn bão số 13.
Sân bay Chu Lai đóng cửa từ 9 giờ ngày 14 tháng 11 đến 10 giờ ngày 15 tháng 11.
Sân bay Đà Nẵng đóng cửa từ 12 h ngày 14 tháng 11 đến 10 h ngày 15 tháng 11.
Sân bay Phú Bài đóng cửa từ 14 h ngày 14 tháng 11 đến 10 h ngày 15 tháng 11.
Sân bay Đồng Hới đóng cửa từ 19 h ngày 14 tháng 11 đến 20 h ngày 15 tháng 11.
Và đóng cửa sân bay Vinh từ 6 h đến 20 h ngày 15 tháng 11.
Các hãng hàng không khuyến nghị hành khách đang có kế hoạch đến, đi từ các sân bay.
Chịu ảnh hưởng của cơn bão số 13 trong thời gian này.
Nên thường xuyên theo dõi, cập nhật tình hình thời tiết và thông tin từ các hãng bay.